Gặp các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam được bổ nhiệm năm 2020 vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, nhiệm kỳ công tác này của các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện.
Là giai đoạn then chốt trong quá trình phát triển của đất nước.
Các đại sứ trưởng đại diện cần quán triệt đầy đủ, sâu sắc quan điểm.
Chủ trương đường lối của Đảng và Nhà nước về đối ngoại đa phương hóa, đa dạng hóa.
Là bạn bè của các nước.
Bày tỏ chưa bao giờ Thủ tướng có các cuộc gặp gỡ nói chuyện với Bộ Ngoại giao.
nhiều như trong thời gian qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, thành quả của đất nước có sự đóng góp trực tiếp.
Của Bộ Ngoại giao, của 94 đại sứ, các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại các nước.
Thủ tướng đề nghị các đại sứ, trưởng đại diện đưa các quan hệ hợp tác này.
Đi vào chiều sâu hơn nữa, không chỉ bề nổi.
Các đồng chí quán triệt đường lối của Đảng, nhà nước chúng ta về đối ngoại.
Đa phương hóa, đa dạng hóa và chúng ta không chọn phe trong cái vấn đề này.
Nhưng mà chúng ta.
Phải làm gì đó để đất nước chúng ta có một cái định hướng phát triển.
Độc lập tự chủ và có thể có điều kiện phát triển được.
Và chúng ta là bạn các nước, ta thuyết phục các nước.
Chúng ta phải tìm mọi cách để mà tiếp cận các nước tốt hơn nữa.
Để họ có thể ủng hộ chúng ta trên trường quốc tế.
Thủ tướng lưu ý là người đứng đầu cơ quan đại diện ở nước ngoài.
Các đại sứ trưởng đại diện cần nêu cao tinh thần gương mẫu.
Trách nhiệm, giúp đỡ anh em đồng chí đồng nghiệp để đoàn kết.
Quyết tâm xây dựng sứ quán, cơ quan đại diện hoàn thành nhiệm vụ.
Điều quan trọng nhất là tìm nguồn lực phát triển đất nước.
Thủ tướng giao nhiệm vụ chống suy thoái như chống giặc để đưa đất nước tiến lên.
Khát vọng phát triển đất nước là yêu cầu rất quan trọng đối với cán bộ ngoại giao.
Với mỗi đại sứ và trưởng đại diện.
Để chống suy thoái, ngoài nguồn lực trong nước thì nguồn lực bên ngoài.
Kể cả ODA, FDI và các nguồn lực khác rất quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu trong từng thời điểm, trước diễn biến tình hình hết sức mau lẹ và phức tạp.
Phải quán triệt dĩ bất biến ứng vạn biến như Bác Hồ đã dạy để giải quyết công việc hiệu quả.